Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận đánh giá quá trình đẩy mạnh phát triển công nghiệp hóa, hiện đại hóa ở tỉnh theo hướng công nghiệp công nghệ cao hiệu quả, thân thiện, nhằm đưa ra những kiến nghị, giải pháp cho quá trình thực hiện, tạo sự thông thoáng cho các doanh nghiệp và đầu tư tại địa phương.
Các tham luận tại hội thảo sẽ là cơ sở để đưa ra những hoạch định cụ thể nhằm đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa theo hướng công nghiệp công nghệ cao của Bắc Ninh nói riêng và các tỉnh thành trong cả nước nói chung.
Tối nay tại Nhà hát lớn Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Pháp ngữ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc đánh giá cao những thành quả mà cộng đồng đạt được trong các lĩnh vực hợp tác và đóng góp tích cực của cộng đồng Pháp ngữ vào việc giải quyết các thách thức toàn cầu cả về an ninh và phát triển.
Trong thời gian qua, Việt Nam đã có nhiều nỗ lực và đóng góp thiết thực vào sự phát triển chung của cộng đồng Pháp ngữ, cũng như tăng cường hình ảnh Pháp ngữ tại khu vực.
Quan hệ hợp tác với Việt Nam và cộng đồng Pháp ngữ ngày càng được thắt chặt, vai trò và vị thế của Việt Nam tại cộng đồng ngày càng được củng cố và nâng cao.
Thứ trưởng cũng đã khẳng định Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục chủ động, tích cực tham gia, đóng góp vào việc củng cố tình đoàn kết và hợp tác trong cộng đồng Pháp ngữ vì hòa bình, ổn định, phát triển bền vững trên thế giới, sẵn sàng làm cầu nối cho sự phát triển mạnh mẽ của Pháp ngữ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Sáng 17 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức trao huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước cho giáo sư người Pháp Roel Nora vì những đóng góp của ông cho sự.
Đây là huân chương hữu nghị cao quý nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trao tặng cho người nước ngoài.
Những năm qua, giáo sư Roenera nhiều lần thăm và làm việc tại Hà Nội để tìm hiểu hệ thống y tế thủ đô.
Trong thời gian công tác tại Việt Nam, ông trực tiếp thực hiện nhiều ca phẫu thuật khó, đem lại cơ hội sống cho bệnh nhân. Năm
Năm 2016, giáo sư đã tư vấn để Hà Nội hoàn thành trung tâm kỹ thuật cao về tiêu hóa thuộc Bệnh viện Sanh Pô.
Ghi nhận những đóng góp của giáo sư Roel Nera, Chủ tịch nước đã quyết định trao tặng huân chương hữu nghị cho ông.
Phát biểu sau khi nhận huân chương, giáo sư Roenera nhấn mạnh, quan hệ hợp tác trong lĩnh vực y tế giữa Việt Nam và Pháp đã từ lâu đời.
Ông mong muốn tiếp tục đóng góp công sức đào tạo nguồn nhân lực cho ngành y Hà Nội.
Hôm nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị phối hợp với Oxfam Việt Nam tổ chức hội nghị tổng kết.
2 năm triển khai sáng kiến dân chấm điểm M-Score và công bố kết quả năm 2016.
Được triển khai từ tháng 10 năm 2014, sau hơn 2 năm thực hiện, dự án dân chấm điểm M-Score đã cung cấp giải pháp hữu hiệu.
Cho công tác đánh giá chất lượng dịch vụ công tại Quảng Trị.
Việc thực hiện dự án này đã từng bước làm thay đổi nhận thức, thái độ, trách nhiệm, cải thiện năng lực của đội ngũ cán bộ công chức.
Tại các cơ quan chuyên môn cũng như bộ phận tiếp nhận và trả kết quả tại địa phương.
Qua đó góp phần cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI cuối năm 2016 lên 10 bậc so với năm 2015.
Tuy nhiên, dự án dân chấm điểm M-Score vẫn còn tồn tại một số khó khăn và hạn chế, như một số nội dung cập nhật còn thiếu chính xác.
Chưa thường xuyên, việc giải quyết và trả lời các kiến nghị phản ánh qua đường dây nóng nhiều thời điểm còn chưa kịp thời.
Hội nghị cũng đã chỉ ra những tồn tại hạn chế nhằm nâng cao hiệu quả công tác hành chính công tại địa phương trong thời gian tới.
Thực hiện chương trình hỗ trợ thanh niên khởi.
Nghiệp giai đoạn 2016-2021, chiều nay tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc thi.
Ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp sinh viên Startup Student Ideas lần thứ nhất.
Sau 5 tháng phát động và triển khai trên mọi miền đất nước, từ 569 ý tưởng dự thi vòng sơ loại đến 61 ý tưởng tham dự vòng trung khảo khu vực.
Cuộc thi đã đi đến vòng chung kết toàn quốc, 15 nhóm thí sinh với 15 ý tưởng khởi nghiệp xuất sắc.
Đại diện cho tinh thần khởi nghiệp, sự.
Động, sáng tạo của sinh viên Việt Nam trong và ngoài nước sẽ hội ngộ tại thủ đô Hà Nội.
Sau vòng trung khảo khu vực, 15 nhóm thí sinh được ban giám khảo đánh giá cao về tính khả thi của ý tưởng.
Phương thức trình bày khoa học cùng kỹ năng thuyết trình cuốn hút.
Những ý tưởng khởi nghiệp tham dự vòng chung kết toàn quốc đã thể hiện khả năng khởi nghiệp trên nhiều lĩnh vực đa dạng của sinh viên Việt Nam.
Mới đây, Bộ Y tế đã triển khai công tác truyền thông về phòng chống dịch cúm AH7N9 và cúm gia cầm độc lực cao tại thành phố Lạng Sơn.
Hoạt động này nằm trong chuỗi kế hoạch truyền thông giáo dục sức khỏe năm 2017 và đẩy mạnh công tác truyền thông về công tác y tế địa phương của Bộ Y tế.
Buổi tập huấn công tác truyền thông về phòng chống dịch cúm Ah7N9 nhằm mục đích đưa thông tin về tình hình dịch cúm Ah7N9 tại nước ngoài và Việt Nam.
Đồng thời các đại biểu trong buổi tập huấn cũng trao đổi những giải pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ gia cầm sang người tại nước ta trong thời gian tới.
Tại buổi tập huấn, ông Đặng Quang Tấn, Phó Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã đưa ra những số liệu.
Thông tin về diễn biến tình hình dịch cúm Ah7N9 ở nước ngoài và Việt Nam.
Theo đó, từ tháng 10 năm 2016 tới nay, dịch cúm AH7N9 ở Trung Quốc đang có chiều hướng gia tăng mạnh cả về quy mô, số lượng.
Tốc độ lây lan tạo thành đợt dịch thứ năm.
Với hơn 460 trường hợp mắc tại 14 tỉnh thành phố. Tính riêng 2 tháng đầu năm 2015.
Tại Trung Quốc đã ghi nhận thêm 449 trường hợp mắc cúm Ah7N9, trong đó có 96 trường hợp tử vong.
Qua đó, đại diện Cục Y tế Dự phòng cũng khẳng định đến thời điểm này.
Nước ta chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm cúm Ah7N9 trên gia cầm và người.
Nhưng nguy cơ lây truyền dịch bệnh cúm Ah7N9 từ gia cầm sang người qua đường biên giới Việt Nam với Trung Quốc là rất cao.
Vừa qua thì Bộ Y tế tập trung chỉ đạo quyết liệt công tác phòng chống dịch cúm Ah7N9.
Thông qua rất nhiều những hoạt động.
Thứ nhất là công tác kiểm tra, công tác chỉ đạo, công tác phối hợp liên ngành, công tác giám sát.
Đối với công tác giám sát thì chúng tôi triển khai chủ động và tích cực những biện pháp.
Ví dụ như giám sát thường xuyên, giám sát chủ động hoặc là giám sát điểm.
Lấy những cái mẫu nghi ngờ những cái trường hợp mà có cái biểu hiện của cúm để xét nghiệm. Và.
Virus cúm H7N9 hay không thì cũng rất may là chưa ghi nhận trên trường hợp nào.
Rồi cái công tác truyền thông, rồi những công tác tập huấn, rồi công tác chuyên môn.
Thì phải nói rằng là trong thời gian vừa qua thì Bộ Y tế cũng đã làm rất là tích cực.
Và cũng để đáp ứng và phòng chống hiệu quả cái ngăn chặn cái dịch bệnh lây lan vào Việt Nam.
Thời gian tới, Cục Y tế Dự phòng sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến tình hình dịch cúm Ah7N9.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn dịch bệnh lây lan từ gia cầm sang người.
Bên cạnh đó, Cục Y tế Dự phòng cũng đề nghị các đơn vị thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ không loại trừ hành động quân sự với Triều Tiên.
Khai mạc hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng G20 tại Đức.
Hôm nay, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đang ở thăm Hàn Quốc tuyên bố sự kiên nhẫn chiến lược của Mỹ với.
Triều Tiên đã hết, đồng thời nhấn mạnh Washington sẽ bàn thảo về phương án không loại trừ hành động.
Quân sự nhằm vào Bình Nhưỡng. Phát biểu trong cuộc gặp với người đồng cấp nước chủ nhà Yoon Byung Se.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson khẳng định chính sách kiên nhẫn chiến lược của Mỹ đối với Triều Tiên.
Đã chấm dứt. Ông nhấn mạnh mặc dù không muốn tình hình diễn biến thành xung đột quân sự, song Washington.
Sẽ đưa phương án hành động quân sự lên bàn thảo luận trong trường hợp Bình Nhưỡng tiếp tục gia.
Tăng chương trình vũ khí của mình. Trong khi đó, Ngoại trưởng Hàn Quốc Yun Byung Se khẳng định Seoul.
Và Washington có chung một mục tiêu là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Ông cũng nhấn mạnh hệ.
Thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối mà Hàn Quốc đang triển khai chỉ nhằm tự vệ chứ.
Không nhằm vào bất cứ quốc gia nào khác. Nhật Bản hôm nay tổ chức cuộc diễn tập sơ tán đầu tiên.
Đối với các cư dân ở thành phố Oga, tỉnh Akita, miền Bắc nước này, dựa trên kịch bản một tên lửa.
Đạn đạo được phóng xuống vùng biển của Nhật Bản. Cuộc diễn tập được thực hiện theo giả định một tên.
Lửa đạn đạo rơi xuống vùng biển ở ngoài khơi tỉnh Akita nhằm nhanh chóng truyền phát thông tin và.
Tạo điều kiện thuận lợi để sơ tán an toàn các cư dân. Trong cuộc diễn tập, giới chức địa phương đã.
Hối thúc 110 cư dân và những người khác tham gia diễn tập ở một quận thuộc thành phố Oga phải sơ tán.
Tới một tòa thị chính và trường tiểu học. Chính quyền trung ương cung cấp thông tin khẩn cho các.
Chính quyền địa phương, một phần thông qua dịch vụ cảnh báo khẩn cấp J-Alert chuyên sử dụng trong.
Trường hợp xảy ra các thảm họa. Sau đó thành phố sẽ sử dụng các hệ thống không dây để phát thông tin.
Nhận được cho cư dân đã đăng ký trước những thông tin như vậy thông qua điện thoại thông minh và.
Công cụ liên lạc của họ. Thủ tướng Anh Theresa May ngày hôm nay đã cam kết sẽ chiến đấu cho một.
Nước Anh đoàn kết hơn sau khi quá trình rời khỏi Liên minh châu Âu hoàn tất.
Đồng thời cảnh báo Scotland không theo đuổi các kế hoạch đòi độc lập.
Phát biểu khi tham dự diễn đàn mùa xuân của đảng bảo thủ, Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định.
Bà sẽ nỗ lực hết mình để đạt được một thỏa thuận đàm phán Brexit có lợi cho nước Anh.
Nhưng bà May cho biết người dân Anh cần hợp sức để đạt kết quả tốt nhất.
Đối mặt với 2 năm đàm phán khó khăn với nước Anh, bà May muốn áp đặt quyền lực của mình lên.
Một chương trình nghị sự mới. Tuy nhiên, bà lại đang vất vả đối phó với sự chia rẽ.
Những người theo chủ nghĩa dân tộc ở Scotland từng nhiều lần chỉ trích bà về việc ngăn chặn.
Yêu cầu của họ về một cuộc trưng cầu ý dân cho phép Scotland rời Liên hiệp Anh.
Hôm nay, cơ quan công bố Đan Mạch thông báo quyết định cho dẫn độ cô Chung Dung Gia.
Con gái bà Choi Soon-sil, người phụ nữ là trung tâm của vụ bê bối tham nhũng dẫn tới việc.
Cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye bị luận tội và phế truất.
Chung Yora, 20 tuổi, là một trong những nhân vật của bê bối tham nhũng.
Ở Hàn Quốc. Cô này đã bị bắt ở Đan Mạch vào ngày 1 tháng 1 vừa qua vì quá hạn thị thực sau khi.
Bị giới chức Hàn Quốc phát lệnh bắt giữ. Chính quyền Seoul sau đó đã tìm cách dẫn độ Chung Yora.
Về nước. Quan chức văn phòng trưởng công tố Đan Mạch cho biết đã xem xét kỹ đề nghị của Hàn Quốc.
Về việc dẫn độ và nhận thấy rằng tất cả các điều kiện về dẫn độ đều phù hợp với luật dẫn độ của.
Đan Mạch. Cô Chung Yura sẽ có 3 ngày để kháng cáo quyết định trên tại các tòa án Đan Mạch.
Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng nhóm các nền kinh tế lớn G20 khai mạc ngày.
Hôm nay tại thị trấn Đức Baden-Baden. Tại hội nghị, Bộ trưởng Tài chính Đức khẳng định các nền
Kinh tế hàng đầu không quá lo ngại về triển vọng Mỹ lật ngược các quy định về thị trường tài chính.
Toàn cầu. Các cuộc thảo luận tại hội nghị được cho là có thể thể hiện nhiều bất đồng cơ bản về.
Nguyên tắc củng cố hoạt động thương mại giữa các nền kinh tế lớn trong nhiều năm qua. Những năm qua.
Thành viên các nước G20 cam kết chống tất cả những hình thức bảo hộ và kiềm chế việc cố ý hạ giá nội.
Tệ. Tuy vậy, Tổng thống Mỹ Donald Trump không cam kết điều tương tự. Ngược lại, tân Tổng thống.
Mỹ từng để ngỏ việc áp dụng chính sách bảo hộ mới và áp thuế quan biên giới, vốn làm đau đầu nhiều.
Nước phụ thuộc thương mại với Mỹ. Ông Trump từng cáo buộc Trung Quốc thao túng tiền tệ cũng như.
Dọa tái đàm phán thỏa thuận thương mại mới với Mexico và Canada. Trước đó, Bộ trưởng Tài chính Mỹ.
Steven Mnuchin tái khẳng định quan điểm của Mỹ mong muốn mối quan hệ thông thương tự do.
Bảo đảm lợi ích công bằng cho tất cả các bên. Một tòa án ở Nhật Bản ra phán quyết cho rằng.
Chính phủ Nhật Bản và công ty điện lực Tokyo TEPCO phải chịu trách nhiệm về việc sơ suất để.
Xảy ra sự cố tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima vào hồi năm 2011. Tòa án quận Maebashi ở tỉnh.
Gunma, miền Trung Nhật Bản, ra phán quyết yêu cầu chính quyền trung ương và TEPCO, công ty điều hành.
Nhà máy Fukushima phải bồi thường tổng cộng 38,55 triệu yên, tương đương 340.000 đô la Mỹ.
Cho bên nguyên đơn gồm 137 người dân Fukushima vì những đau khổ mà họ phải chịu khi buộc phải.
Rời khỏi nhà cửa do rò rỉ phóng xạ từ lò phản ứng của nhà máy Fukushima sau khi xảy ra trận động.
Đất sóng thần ngày 11 tháng 3 năm 2011. Theo phán quyết của tòa án, chính quyền Tokyo nên dùng.
Quyền lập quy của mình đối với TEPCO để buộc công ty này triển khai các biện pháp phòng ngừa dựa.
Trên những dự đoán trước đây về khả năng xảy ra các trận động đất và sóng thần cấp độ mạnh trong.
Khu vực. Tòa án quận Maebashi cũng cho rằng TEPCO lẽ ra phải chuẩn bị một số nguồn điện dùng trong.
Trường hợp khẩn cấp nhằm ngăn chặn thảm họa xảy ra. Những người dân sơ tán khỏi Fukushima đã nộp.
Đơn kiện tập thể lên 18 tỉnh ở Nhật Bản và đây là lần đầu tiên một tòa án công nhận nhà nước.
Phải chịu trách nhiệm vì gây ra những thiệt hại cho những người sơ tán trong thảm họa 2000.
Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.